Ngày 13 tháng 2, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý với 78 người dương tính với chất ma túy.
Bị phát hiện tại một vũ trường trên địa bàn.
Trước đó, 1 giờ sáng ngày 13 tháng 2, lực lượng công an quận 3 đã ập vào kiểm tra hành chính đột xuất.
Đối với quán Fesco Club nằm ở đường Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu.
Thời điểm kiểm tra, công an ghi nhận có gần 250 dân chơi đang nhảy nhót trong tiếng nhạc chát chúa.
Lực lượng công an đã đưa 239 người có dấu hiệu nghi vấn, không có giấy tờ tùy thân về trụ sở làm việc.
Qua test nhanh, 78 người dương tính với chất ma túy.
Công an cũng đã lập biên bản về nhiều lỗi vi phạm hành chính đối với tụ điểm Fesco Club.
Như kinh doanh quá giờ quy định, bố trí sắp xếp trật tự hàng hóa phương tiện giao thông.
và các vật dụng khác cản trở lối thoát nạn.